Ủy ban nhân dân tỉnh Quảng Ninh vừa phối hợp với Hiệp hội các tổ chức dịch vụ phát triển kinh doanh Việt Nam.
Hội thảo có sự tham gia của các nhà quản lý nhà nước, nhà nghiên cứu và doanh nghiệp trong lĩnh vực du lịch.
Quảng Ninh đặt mục tiêu đón 15 mười 6 triệu lượt khách, trong đó có 7 triệu khách quốc tế vào năm 2020.
Đến năm 2030, tổng khách du lịch đạt 30 triệu lượt, trong đó khách quốc tế đạt 15 triệu lượt.
Góp phần quan trọng để Quảng Ninh có cơ cấu kinh tế dịch vụ đi đầu vào năm 2020.
Tuy nhiên, du lịch Quảng Ninh còn gặp rất nhiều thách thức trên con đường phát triển.
Tại hội thảo, nhiều ý kiến cho rằng với vị trí địa kinh tế, địa chính trị quan trọng bậc nhất ở phía Bắc.
Quảng Ninh có lợi thế và đủ điều kiện để phát triển kinh tế, nhất là lĩnh vực du lịch.
Song cần xây dựng mối liên kết các tỉnh thành phố để liên kết cùng phát triển.